Thưa quý vị, một đối tượng trong trạng thái ngáo đá vào trụ sở công an.
Dùng dao uy hiếp cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng khống chế và bắt giữ được đối tượng này.
Ngày 24 tháng 8, đối tượng Lê Vũ Hải, tức Hải Thái.
Trú tại đường Nguyễn Đức Cảnh, phường Đồng Mỹ, thành phố Đồng Hới.
Điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Honda Civic màu đen chạy thẳng vào dân công an thành phố Đồng Hới.
Cầm dao đe dọa tấn công cán bộ chiến sĩ và nhân dân đến liên hệ công tác.
Sau đó đóng kín cửa xe ô tô, cầm dao cố thủ trong xe, bấm còi, chửi bới, đe dọa gây mất trật tự.
Công an thành phố Đồng Hới đã kiên trì vận động, thuyết phục nhưng đối tượng vẫn ngoan cố không chịu mở cửa xe.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ cố thủ trong xe, đối tượng Lê Vũ Hải đã bị lực lượng công an thành phố Đồng Hới khống chế.
Tước hung khí và bắt giữ.
Hiện công an thành phố Đồng Hới đã lập biên bản bắt giữ người có hành vi phạm tội quả tang.
Tạm giữ một xe ô tô, một con dao, một điện thoại di động, lập hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.